Sau cả tuần oi nóng thì ai cũng nghĩ rằng là mùa hè đã về đến Bắc Bộ rồi.
Thế nhưng bất ngờ là ngày hôm nay lại có đợt không khí lạnh khiến cho Bắc Bộ giảm nhiệt.
Nhiệt độ cao nhất ngày là 27 độ C và Trung Bộ cũng sẽ dịu mát hơn.
Dạ vâng ạ, không khí lạnh gây mưa rải rác tại các vùng núi như là Cao Bằng, Bắc Kạn, Tuyên Quang.
Mưa sau những ngày nắng thì quý vị cần lưu ý là nguy cơ rông lốc, sấm sét và mưa đá.
Vì vậy ở những khu vực này khi có mưa thì người dân cần hạn chế di chuyển ra bên ngoài.
Trong khi đó thì Nam Bộ vẫn ổn định với hình thái là ngày nắng, đêm không mưa.
Nhiệt độ ban ngày cao nhất là từ 35 đến 36 độ C.
Và thưa quý vị, ngày cuối tuần với rất nhiều dự định riêng.
Tuy nhiên xin được nhắc nhỏ với quý vị là 20 h 30 phút tối ngày hôm nay sẽ bắt đầu giờ trái đất.
Và mong rằng tất cả chúng ta hãy cùng hưởng ứng giờ trái đất.
Bằng cách là chúng ta hãy tắt bớt các thiết bị điện trong vòng 1 tiếng đồng hồ.
Vâng, một hành động nhỏ nhưng sẽ có ý nghĩa rất lớn cho môi trường, cho cộng đồng và cho cả hành tinh nơi chúng ta đang sinh sống.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.
hẹn gặp lại